Hơn 100 đoàn ngoại giao, tổ chức quốc tế và đoàn lãnh đạo cấp cao của Cuba, Lào, Campuchia đã đến viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Vào 9 giờ ngày hôm nay, mùng 7 tháng 10, lễ truy điệu đồng chí Đỗ Mười sẽ diễn ra tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội và Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ an táng từ 13 giờ cùng ngày tại quê nhà, khu Ma Vang, thôn 1, xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Để phục vụ lễ quốc tang trong 2 ngày mùng 6 và mùng 7, cơ quan chức năng đã phối hợp triển khai các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế cũng như người dân đến thăm viếng.
Bên cạnh việc phục vụ lễ viếng thì lực lượng chức năng được tăng cường để điều tiết và hướng dẫn các phương tiện đi lại thuận tiện và đúng tuyến đường.
Trong những ngày diễn ra lễ quốc tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Lực lượng chức năng được bố trí tại các.
Tuyến đường trọng điểm để đảm bảo an ninh trật tự phục vụ lễ viếng.
Song song với công tác đảm bảo an ninh trật tự thì công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông được các lực lượng triển khai một cách đồng bộ.
Một số tuyến đường tại thủ đô Hà Nội xung quanh lộ trình viếng di quan đều được bố trí lực lượng túc trực, tổ chức phân làn, phân luồng, đảm bảo lộ trình tang lễ được xuyên suốt.
Bản tin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng gồm Bùi Văn Thịnh và Vũ Văn Mạnh cùng 26 tuổi, Hoàng Văn Cương 27 tuổi và Lê Trung Hiếu 30 tuổi, ngụ tại thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản.
Vào đêm ngày 1 tháng 10, Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ 10 đối tượng chuyên hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng rồi siết nợ trên địa bàn tỉnh.
Nhóm này do đối tượng Bùi Văn Thịnh cầm đầu. Cơ quan điều tra đã làm rõ hành vi của bốn đối tượng trên.
Theo đó thì cách đây khoảng 2 năm, Thịnh vào thành phố Buôn Ma Thuột thuê trọ để hành nghề cho vay lãi nặng.
Sau đó Thịnh gọi ba đối tượng còn lại là Mạnh, Cương, Hiếu từ thành phố Hải Phòng vào cùng tham gia.
Tính đến thời điểm bị bắt, nhóm này đã cho vay gần 270 bộ hồ sơ với tổng số tiền cho vay là 2,6 tỷ đồng.
Cũng liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng, sau nhiều ngày theo dõi nhóm đối tượng có dấu hiệu cho vay lãi nặng và bắt giữ người trái pháp luật.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã tiến hành bắt khẩn cấp Đào Xuân Tùng và Trần Văn Tài cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật, thu giữ nhiều giấy tờ liên quan.
Vào khoảng từ tháng 8 năm 2018 đến nay, Tùng làm thuê cho Đoàn Duy Hưng là giám đốc một công ty.
Công việc của Tùng là dùng tiền của Hưng đưa cho những người dân ở quanh khu vực huyện Gò Dầu vay tiền.
Tùng thuê Tài và Hiếu chưa rõ lai lịch hàng ngày đi thu tiền.
Vào ngày 13 tháng 9, Tùng và Tài đến nhà vợ chồng bà Nguyễn Thị Lành là người vay tiền để khống chế đưa vợ chồng bà Lành lên xe và ép viết giấy nợ.
Qua làm việc với hàng chục nạn nhân vay tiền, được biết bọn chúng cho vay tiền với lãi suất từ 182 đến 282% một năm, cao gấp nhiều lần so với quy định.
Hiện công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục làm rõ hành vi cho vay lãi nặng của các đối tượng trên.
Công an huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 3 tháng đối với Lê Văn Tuấn, sinh năm 1988, trú tại xã Phi Liêng, huyện Đam Rông, về tội hủy hoại rừng trong vụ gây thiệt hại hơn 1.000 cây thông mà truyền hình Công an Nhân dân đã đề cập vào đầu tháng 9 năm 2000.
Trước đó, thì kênh ANTV đã phản ánh tình trạng phá rừng phòng hộ tại tiểu khu 216, lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng quản lý.
Qua kiểm tra, tổng diện tích rừng bị phá trái phép là 39.808 m hai.
Tại cơ quan công an, Tuấn thừa nhận có dãy cà phê ở gần nên đã sử dụng máy cưa cắt cây, mua hóa chất ken chết cây và thuê máy múc đào đất.
Trong đó thì Tuấn mua giống trồng là 24.500 m hai các loại gỗ rồi lát hoa trái phép.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt giữ một đối tượng đã vận chuyển trái phép gần 40 kg pháo trái phép.
Mùng 5 tháng 10 tại khu Tiến Đạt, phường Ái Quốc.
Thành phố Hải Dương, công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành kiểm tra xe taxi mang biển kiểm soát 34A.
Phát hiện đối tượng Đặng Văn Linh, chú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, đang có hành vi tàng trữ hai thùng xốp.
Bên trong chứa 20 bánh pháo dây và 10 hộp pháo giàn do Trung Quốc sản xuất với tổng trọng lượng là 36,5 kg.
Tại cơ quan công an, Đặng Văn Linh khai nhận qua người quen giới thiệu, Linh mua số pháo trên với số tiền là 2.400.000 đồng, mục đích để mang về quê bán kiếm lời.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị tiếp tục theo dõi các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.